Sau khi Tổng Giám đốc Nhật Cường Mobile bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã trong nước và quốc tế.
Đồng thời đề nghị Interpol truy bắt và được Interpol đưa vào truy nã đỏ.
Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Nhật Cường Mobile, được xác định cầm đầu đường dây buôn lậu có tổ chức xuyên quốc gia.
Sử dụng hai hệ thống sổ sách kế toán tài chính để ngoài sổ sách hàng nghìn tỷ đồng doanh thu.
Bùi Quang Huy bị cáo buộc có hành vi buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài hai hành vi này, Bùi Quang Huy còn sử dụng tiền buôn lậu đưa vào công ty Nhật Cường.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường, Nhật Cường Software.
Để hoạt động kinh doanh nhằm mục đích sinh lợi, có dấu hiệu tội phạm rửa tiền.